Lá chắn thép bảo vệ an toàn cuộc sống người dân không chỉ được xây dựng vững chắc từ bên ngoài mà còn ngay cả bên trong.
Những hình ảnh 200 tổ tuần tra lưu động như thế này trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội đã không còn mấy xa lạ với người dân thành phố.
Trong công tác tuần tra thì nhiều lúc thì gặp những đối tượng không chấp hành, bỏ chạy.
Anh em cũng phải là rượt đuổi theo trên nhiều tuyến đường rồi mới dừng lại để được kiểm tra.
Những rất nhiều đối tượng manh động sẵn sàng là chống trả lại cái lực lượng.
Mọi nỗ lực không ngừng nghỉ của chiến sĩ công an đều hướng đến mục tiêu kiểm soát dịch bệnh một cách sớm nhất có thể.
Vậy nên mỗi người dân lúc này cần tuân thủ ai ở đâu thì ở đó.
Ở nhà là góp phần chung tay cùng thành phố đẩy lùi dịch bệnh.
Sử dụng các loại thuốc phòng bệnh chữa bệnh về đường hô hấp.
Đặc biệt là hỗ trợ phòng ngừa chữa bệnh covid 19 tăng cao.
Nên các đối tượng đã lợi dụng để kinh doanh buôn bán các mặt hàng này nhằm thu lợi bất chính.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh vừa phát hiện triệt xóa một đường dây sản xuất buôn bán thuốc điều trị COVID-19 giả trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm vừa phát hiện đối tượng Nguyễn Đức Thuận.
Sinh năm 1975, thường trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và đồng bọn có dấu hiệu buôn bán thuốc tân dược không rõ nguồn gốc, thuốc tân dược giả.
Trong đó có một số loại thuốc khan hiếm trên thị trường hiện nay có chức năng hỗ trợ điều trị covid mười chín.
Ngày 20 tháng 8, trinh sát phát hiện Thuận chở một thùng cắt tông nghi vấn có chứa thuốc tân dược giả nên đã tiến hành kiểm tra.
Kết quả phát hiện có 150 hộp thuốc điều trị covid mười chín hiệu Terpin Coden.
Thuận khai nhận là thuốc tân dược giả do Thuận tự mua nguyên liệu đem về sản xuất rồi bán ra thị trường để kiếm lời.
thuận khai nhận là thuốc tân dược giả do thuận tự mua nguyên liệu đem về sản xuất rồi bán ra thị trường để kiếm lời
Khám xét khẩn cấp tại ba địa điểm là nơi sản xuất, tàng trữ, buôn bán thuốc tân dược giả.
Tại các quận Phú Nhuận, Tân Bình, quận 8.
Công an tạm giữ số lượng rất lớn nguyên liệu, hơn 630 viên thuốc tân dược giả các loại và công cụ.
Phương tiện sản xuất.
Trong đó có hơn 3 hộp thuốc.
Phòng chữa trị covid mười chín giả, 2,5 kg viên thuốc màu trắng không nhãn hiệu.
Hiện công an đã bắt giữ Thuận và triệu tập làm rõ đối với 8 đối tượng khác có liên quan.
Để điều tra làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó ngày 18 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế cũng phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Tp hcm.
Phát hiện kho thuốc và trang thiết bị y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ tại một căn nhà trên đường Tô Hiến Thành.
quận 10 do Đặng Thị Hồng Duyên và Đặng Khánh Dư làm chủ, thu giữ 800 bộ test nhanh covid mười.
460 hộp thuốc tân dược hiệu Sabotan, 700 hộp F Faragan và nhiều thuốc tân dược, vitamin.
Thuốc sông mũi không có hóa đơn chứng từ. Từ việc phát hiện khám phá đường dây sản xuất.
Buôn bán thuốc phòng chữa trị covid mười chín giả và trang thiết bị y tế không rõ nguồn gốc nêu trên.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm đã góp phần ngăn chặn kịp thời việc đưa số hàng giả này ra tiêu thụ trên thị trường. Tin an ninh trật tự.
Sáng nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực.
Hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Văn Tấu sinh năm 1939, trú tại ấp Phú Hòa B, xã Phú Lâm, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang về tội giết người.
Theo điều tra, Nguyễn Văn Tấu sinh sống chung một nhà cùng con gái ruột và con rể Đào Văn Dõng. Khoảng 17 h ngày 12 tháng 8 năm 2021.
Dõng và vợ xảy ra mâu thuẫn nên Dõng dọn đồ ra phía sau nhà để ngủ và uống rượu một mình.
Khoảng 20 giờ cùng ngày, ông Dõng điện thoại cho vợ nhờ lấy đồ nhưng bị từ chối.
Đến khoảng 23 giờ, Giọng đứng trước nhà đập cửa kính và hăm dọa sẽ giết chết ông Tấu và vợ mình.
Ông Tấu đã xuống nhà bếp lấy cây búa cầm thủ sẵn trên tay.
Khoảng 20 phút sau, nghĩ rằng Dõng sẽ đột nhập vào nhà nên ông Tấu cầm sẵn cây búa đứng đợi.
Khi Dõng vừa chui đầu vào nhà thì ông Tấu đã dùng búa đập nhiều nhát vào đầu khiến Dõng tử vong.
Sau đó ông Tấu đi đến cơ quan công an đầu thú.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Công an huyện Lai Vung của tỉnh Đồng Tháp vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Hải để điều tra.
Vào ngày 31 tháng 7 năm 2021, tổ công tác phòng chống dịch của Ủy ban nhân dân xã Phong Hòa, huyện Lai Vung.
Trong quá trình tuần tra phát hiện tại nhà một hộ dân ở ấp Tân Thạnh, xã Phong Hòa có 4 đối tượng đang tổ chức ăn nhậu.
Nên tiến hành nhắc nhở, yêu cầu giải tán để thực hiện nghiêm chỉ thị 16.
Vào thời điểm này, Nguyễn Văn Hoàng, Nguyễn Văn Hải đã có lời nói thái độ xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Hải còn nhiều lần tấn công một đồng chí trong tổ công tác nhưng được can ngăn kịp thời.
Đồng thời, Hải tiếp tục uy hiếp, hăm dọa, thách thức tổ công tác và đóng cửa nhà dù đã được mời về cơ quan công an làm việc.
Ngày 19 tháng 8, lực lượng tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh COVID-19 của Công an tỉnh Phú Yên.
Đã phối hợp với công an thành phố Tuy Hòa tiến hành đột kích tụ điểm đánh bạc tại một ngôi nhà trên đường Lê Quý Đôn, phường 4, thành phố Tuy Hòa, tạm giữ 16 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ gần 45 triệu đồng, 3 hộp bài 52 lá còn nguyên, nhiều bộ bài đã qua sử dụng và 8 xe mô tô.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa củng cố hồ sơ.